Ngày 22 tháng 6, Trung tâm Y tế huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã trao giấy ra viện cho bệnh nhân số 332 nhiễm COVID-19, hoàn thành công tác điều trị tại khu cách ly Trung tâm Y tế huyện Hồng Ngự.
Nam bệnh nhân 332, 18 tuổi, ngụ tại xã Thường Phước 1, huyện Hồng Ngự, là một trong ba Việt kiều từ Vương quốc Campuchia về Việt Nam ngày 25 tháng 5 bằng đường thủy. Sau khi qua cửa khẩu Thường Phước đã được đưa đi cách ly tập trung.
Ngày 8 tháng 6, Viện Pasteur Tp Hcm thông báo kết quả xét nghiệm lần 2, bệnh nhân này dương tính với SARS-CoV-2, được điều trị tại Trung tâm Y tế huyện Hồng Ngự.
Qua thời gian theo dõi và điều trị, bệnh nhân đã 4 lần có kết quả âm tính với SARS-CoV-2 nên đủ điều kiện để xuất viện theo quy định. Sau khi xuất viện, bệnh nhân sẽ được chuyển đến cách ly tập trung thêm 14 ngày.